Theo những gì chúng tôi quan sát được, virus SARS-CoV-2 có thể tồn tại trong cơ thể người nhiễm trong 80 ngày, thậm chí hơn 100 ngày.
Bà cũng chia sẻ thêm, nghiên cứu mới nhất của chúng tôi đã cho thấy điều này.
Và tất nhiên sẽ không có bác sĩ nào gạch bỏ một bệnh nhân ra khỏi danh sách theo dõi của mình khi khỏi bệnh.
Vì những người này sẽ tiếp tục trở thành mối nguy hiểm với nguy cơ lây lan virus cho người khác.
Người đứng đầu cơ quan liên bang giám sát việc bảo vệ người tiêu dùng và sức khỏe người dân Nga giải thích thêm rằng.
Thời gian ủ bệnh là 14 ngày, có nghĩa là các triệu chứng sẽ xuất hiện muộn nhất 2 tuần sau khi nhiễm.
Chính vì vậy, bà Popova cho rằng điều rất quan trọng nhất là những người đã tiếp xúc với các bệnh nhân nhiễm COVID-19.
Phải được theo dõi kỹ trong thời gian đó để chắc chắn rằng họ có nhiễm virus hay không.
Bà Popova nhấn mạnh, nếu ai đó đã bị nhiễm bệnh thì bác sĩ của họ sẽ xác định họ cần cách ly ở nhà trong bao lâu.
Điều này không chỉ để ngăn họ không lây nhiễm cho người khác.
Mà còn để họ có thời gian loại bỏ virus và phục hồi hoàn toàn.
Bà cũng lưu ý thêm rằng hiện có nhiều người dân ở Nga nhiễm COVID-19 và không đi khám hay xét nghiệm.
Bản thân số người có kháng thể là không nhiều, nhưng trong số đó hầu hết họ là những người trốn tránh sự trợ giúp của y tế.
Trong suốt khoảng thời gian dịch bùng phát, những công dân Nga có kết quả xét nghiệm dương tính.
Phải tuân theo các quy định cách ly nghiêm ngặt và bị giám sát thông qua các ứng dụng trên điện thoại di động.
Những tuần gần đây, Nga đang ghi nhận tỷ lệ.
Mắc mới và tử vong vì COVID-19 cao kỷ lục.
Nhiều người đã mắc covid mười chín mà không đi khám bác sĩ.
Các nhà chức trách khuyến cáo người nghi mắc COVID-19 hãy ở nhà và liên lạc với bác sĩ.
Người sẽ quyết định họ cần xét nghiệm và cách ly hay không.
Trong khi đó, theo Trung tâm Kiểm soát và Phòng chống dịch bệnh CDC Mỹ.
Những bệnh nhân đã khỏi COVID-19 có thể tiếp tục có RNA của SARS-CoV-2.
Trong mẫu bệnh phẩm đường hô hấp trên tối đa 3 tháng sau khi phát bệnh.
Tuy nhiên, khả năng lây nhiễm là khó xảy ra.
Cho đến nay, chưa đầy 50% dân số Nga hoàn thành tiêm chủng, mặc dù nguồn vaccine luôn sẵn có.
Điều đáng nói là hiện nay Nga có đến 4 loại vaccine COVID-19 nội địa được phê duyệt sử dụng ở nước này.
Và mọi công dân Nga đều có cơ hội được tiêm vaccine Nga.
Nhưng vẫn còn một bộ phận lớn người dân không chịu đi tiêm vaccine.
Điều này sẽ ảnh hưởng lớn đến công tác chống dịch của xứ sở Bạch Dương.
Các cuộc thăm dò độc lập cho thấy hơn một nửa người Nga không có kế hoạch đi tiêm vaccine.
Điện Kremlin chỉ ra.
Chính tỷ lệ tiêm chủng thấp không thể chấp nhận được là nguyên nhân khiến tỷ lệ tử vong do COVID-19 cao ở nước này.
Giáo sư chuyên ngành virus học, khoa y sinh Đại học Tổng hợp Moscow Alexei Aganovsky cho biết.
Rất nhiều người Nga đang đã tìm cách tránh phải tiêm vaccine bằng việc mua các chứng nhận giả đã tiêm vaccine từ nhiều nguồn khác nhau.
Ông Agranovsky nhận định rằng chúng ta đang phải chịu áp lực rất lớn từ việc người dân sử dụng chứng nhận tiêm vaccine giả của người dân.
Chúng ta phải chấp nhận thực tế, dịch COVID-19 có thể tồn tại lâu dài, thậm chí là mãi mãi trong cộng đồng.
Tuy nhiên, việc tiêm vaccine sẽ giúp giảm nguy cơ lây nhiễm và mức độ nghiêm trọng của dịch.
Số lượng ca nhiễm chắc chắn sẽ giảm.
Với chiến dịch tiêm chủng diện rộng, tiêm chủng sẽ giúp sức khỏe và tính mạng của người dân được đảm bảo.
Trước đó, nhà chức trách Nga đã tìm cách đẩy nhanh tốc độ tiêm chủng bằng cách xổ số trúng thưởng, tặng quà cùng nhiều hình thức khích lệ khác thời gian qua.
Nhưng sự hoài nghi về vaccine COVID-19 ở Nga đã cản nỗ lực này.
Người phát ngôn Điện Kremlin Dmitry Peskov cho biết, nhiệm vụ của chính quyền nước này là cân bằng giữa việc hạn chế virus lây lan với việc đảm bảo nền kinh tế tiếp tục hoạt động.
Tuy nhiên, thế khó của Nga là một bộ phận lớn dân chúng còn e dè tiêm vaccine COVID-19, do đó khó mà đảm bảo cân bằng được giữa việc cứu sinh mạng và sinh kế.
Một số quan chức Nga thậm chí đã đề xuất phạt tiền những người Nga.
Từ chối tiêm chủng. Tuy nhiên, như hầu hết các quốc gia trên thế giới, đến nay Nga không có chính sách bắt buộc tiêm vaccine trên diện rộng.
Bộ trưởng Y tế Nga Mikhail Murashko thừa nhận các cơ sở y tế ở nước này đang phải chịu áp lực ngày một tăng và cho biết nhà chức trách đã kêu gọi những nhân viên y tế nghỉ hưu để tiêm vaccine COVID-19 quay lại các bệnh viện làm việc.
Đầu tuần qua, Điện Kremlin đã loại trừ khả năng phạt tiền đối với những người từ chối tiêm chủng.
Tuy nhiên, Quốc hội Nga đang xem xét triển khai một hệ thống mã QR trên toàn quốc. Hệ.
tuy nhiên quốc hội nga đã loại trừ khả năng phạt tiền đối với những người từ chối tiêm chủng